Trong khi đó, việc ngừng hoạt động giết mổ, giảm sản lượng sản xuất từ Vissan, đơn vị cung cấp thịt tươi sống lớn tại thành phố Hồ Chí Minh do có nhiều ca F0 đã khiến cho người tiêu dùng cảm thấy lo lắng về nguồn cung sắp tới.
Tuy vậy, thành phố Hồ Chí Minh cho rằng việc này sẽ không ảnh hưởng lớn tới nguồn hàng và thành phố cũng đã có các kịch bản để đảm bảo nguồn cung và giá cả.
Vitsan hiện sản xuất và phân phối hàng cho hệ thống siêu thị, kênh truyền thống và khoảng 600 điểm bán tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do vậy, với việc giảm sản xuất từ nhà cung cấp lớn này, các siêu thị cũng đã có phương án riêng, đảm bảo nguồn cung thịt lợn đầy đủ và ổn định.
Vinmart, Vinmart Cộng đã chủ động làm việc với các nhà cung cấp lớn tăng từ 100 đến 200% sản lượng thịt lợn tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Có các hợp đồng dài hạn đến cuối năm với các nhà cung cấp khác.
Đảm bảo lợn sạch cung cấp cho các tổ hợp chế biến thịt, đồng thời cũng linh hoạt điều chỉnh nguồn cung từ Bắc vào Nam và ngược lại.
Ở quy mô toàn thành phố, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết sẽ tăng sản lượng thịt lợn từ các cơ sở khác để bù đắp lượng thiếu hụt.
Các nhà máy cung cấp thịt lợn hiện vẫn đang hoạt động dưới công suất nên hoàn toàn có khả năng cung.